Một vụ cướp táo tợn tài sản đã xảy ra trên địa bàn thành phố Hải Phòng và lực lượng công an cùng với người dân đã khống chế được một đối tượng trộm cướp.
Nạn nhân là chị Bùi Thị Thùy Linh ở quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, đang lưu thông trên đường thì bị Lưu Văn Tưởng cùng đối tượng tên Hùng chưa rõ lý lịch đi xe máy giật chiếc điện thoại.
Mặc dù bị đối tượng Tưởng dùng dao chém nhiều nhát vào người, nhưng chị Linh và em gái đã dũng cảm giữ chặt được một đối tượng.
Đúng lúc đó thì tổ công tác công an quận Dương Kinh làm nhiệm vụ tuần tra trên tuyến đã kịp thời có mặt phối hợp với quần chúng bắt giữ đối tượng Lưu Văn Tưởng, đưa nạn nhân đi cấp cứu. Hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng còn lại.